Sáng nay 24 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp với Thường trực Chính phủ.
Để nghe báo cáo về đề xuất chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
vùng đồng báo dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Đồng thời, Thủ tướng cũng nghe báo cáo về việc hoàn thiện dự thảo quyết định của Thủ tướng.
Về danh mục doanh nghiệp thực hiện thoái vốn đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Theo báo cáo đề xuất của Ủy ban dân tộc, chương trình thực hiện đối với các xã thôn có thể lệ hộ dân tộc thiểu số.
Từ 15% trở lên theo hai giai đoạn. Tổng vốn thực hiện giai đoạn 2021-2025 là khoảng 204.000 tỷ đồng.
Và giai đoạn 2026-2030 là hơn 210.500 tỷ đồng, gồm nhiều nguồn như ngân sách trung ương.
Địa phương, vốn tín dụng chính sách, các nguồn lực khác.
Mục tiêu đến năm 2025 là giảm tỷ lệ hộ nghèo vùng dân tộc thiểu số hàng năm trên 3%.
Tăng thu nhập hộ gia đình dân tộc thiểu số gấp trên 2 lần so với năm 2019 và đến năm 2030, tỷ lệ hộ nghèo xuống dưới 10%.
Ủy ban dân tộc đề xuất 10 dự án thuộc một số lĩnh vực khác nhau.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng cho rằng đây là một trong ba chương trình mục tiêu quốc gia lớn.
Thể hiện tình cảm, trách nhiệm đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Để đồng bào có đời sống vật chất, tinh thần tốt hơn.
Ủy ban dân tộc tiếp thu các ý kiến tại cuộc họp, hoàn thiện hồ sơ.
Báo cáo về đề xuất chủ trương đầu tư chương trình này.
Lấy ý kiến của Chính phủ để sớm trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thủ tướng nêu rõ yêu cầu không trùng lặp với hai chương trình mục tiêu quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Tận dụng được những nguồn vốn khác nhau để phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Chương trình cần bám sát mục tiêu, nội dung trong nghị quyết 88 của Quốc hội.
Ý kiến chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Thủ tướng nhất trí nội dung chương trình nên tập trung vào hỗ trợ sinh kế.
Cải thiện đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Đối với các công trình kết cấu hạ tầng khác như điện, đường, trường, trạm.
Chương trình cần căn cứ vào chiến lược, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội các vùng.
Theo quy hoạch để tiếp tục bổ sung, hoàn thiện, có cơ chế đặc thù.
Bảo đảm tính thiết thực, hiệu quả.
Tại cuộc họp, Thường trực Chính phủ cũng nghe Bộ Kế hoạch và Đầu tư báo cáo.
Về việc hoàn thiện dự thảo quyết định của Thủ tướng về danh mục doanh nghiệp.
Thực hiện thoái vốn đến hết năm 2020, thay thế quyết định 1232.
Sau khi lắng nghe các ý kiến, Thủ tướng đề nghị rà soát.
Tính toán chặt chẽ việc thoái vốn trong một số lĩnh vực.
Nhấn mạnh tinh thần công khai minh bạch, chống tham nhũng và tiêu cực.